Nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh Đại tướng Lê Đức Anh nhằm tri ân với những công lao to lớn của Đại tướng.
với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sáng nay 26 tháng 11, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề.
Đại tướng Lê Đức Anh, cuộc đời và sự nghiệp.
Hơn 300 tài liệu, hình ảnh và hiện vật đã được trưng bày theo bốn nội dung với kết cấu chặt chẽ.
Từ đó kể câu chuyện về cuộc đời của Đại tướng Lê Đức Anh một cách đầy đủ và xúc tích.
Đặc biệt trong đó có nhiều hiện vật được gia đình lưu giữ và lần đầu được giới thiệu rộng rãi.
Triển lãm là dịp để công chúng hiểu hơn về cuộc đời của vị tướng mở đầu binh nghiệp bằng đội quân áo nâu.
Đồng thời thêm một lần nữa ôn lại những chặng đường lịch sử của dân tộc.
Triển lãm mở cửa từ nay đến hết tháng 12 năm 2020 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.